Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió nên trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rông.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa tập trung chính ở vùng núi, còn ở vùng đồng bằng mưa ít xảy ra hơn.
Mưa cũng khiến cho nền nhiệt tại đây giảm đôi chút.
Hôm nay và ngày mai sẽ giao động từ 26 đến 35 độ và giảm 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn tại các tỉnh thành Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng nhiều hơn của rãnh áp thấp và hội tụ gió.
Nên có mưa rông trên diện rộng, có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Mưa lớn dồn dập cũng khiến nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ có xu hướng giảm.
Cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ và sau đó tiếp tục giảm nhẹ.
Lui xuống Trung Bộ, ngoài trừ Thanh Hóa và Nghệ An.
Chịu ảnh hưởng của hệ thống gây mưa phía Bắc nên sẽ có mưa cùng mức nhiệt chưa quá gay gắt.
Phần còn lại từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Chịu ảnh hưởng của hiệu ứng phơn nên có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt phổ biến là từ 35 đến 38 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 39 độ và có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Nền nhiệt cao kết hợp với độ ẩm thấp nên người dân cần đề cao cảnh giác.
Với nguy cơ xảy ra cháy nổ, cháy rừng.
Cũng như lưu ý bổ sung vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng.
với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng 36 ba mươi tám độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức nhiệt dễ chịu hơn đôi chút.
Về chiều tối tại đây có mưa rông vài nơi.
Cục bộ có thể đi kèm tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Ở vùng cao Tây Nguyên do vẫn chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên khu vực này tiếp tục mưa rông rải rác vào chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to và rông lốc mạnh nguy hiểm.
Ban ngày tại đây còn nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm phổ biến từ 20 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa thường xảy ra lúc chiều tối.
Còn ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với nền nhiệt trưa chiều giao động từ 30 đến 33 độ.